Trước diễn biến phức tạp của dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Tỉnh Cao Bằng đã quyết liệt triển khai các giải pháp ngăn chặn, phòng chống dịch.
Từ ngày 25 đến ngày 29 tháng 1, tất cả 160 công dân Trung Quốc nhập cảnh qua các cửa khẩu tại Cao Bằng.
Đều được khai báo tờ khai y tế, đo thân nhiệt, đáp ứng yêu cầu y tế mới được nhập cảnh.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh, trung tâm y tế huyện, thành phố bố trí khu cách ly.
Ngành y tế tỉnh chỉ đạo trung tâm y tế 9 huyện biên giới và 46 trạm y tế xã, thị trấn biên giới.
Theo dõi chặt chẽ tình hình bệnh ncov, kịp thời phát hiện, chủ động xử lý khi có người bệnh nghi ngờ bị bệnh ncov.
Và báo cáo theo quy định, đồng thời thành lập các đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch tại các cửa khẩu, cơ sở y tế.